Ngày 30 tháng 8, dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Chính phủ sẽ họp phiên thường kỳ tháng 8, bàn về tình hình kinh tế xã hội tháng 8 và 8 tháng năm 2018.
Mở đầu phiên họp, Thủ tướng bày tỏ vui mừng về kết quả của ASEAN 2018 đã cao hơn dự kiến.
Thủ tướng cũng đánh giá cao về chương trình kết nối đổi mới hệ thống sáng tạo 2018 do Bộ Kế hoạch và Đầu tư chủ trì.
Tại phiên họp này sẽ có 10 nội dung được đưa ra báo cáo và thảo luận: thể chế liên quan đến điều hành của chính phủ.
Nên sáng nay phiên họp đã tập trung nghe báo cáo và thảo luận về dự án luật quản lý thuế sửa đổi và một số luật khác.
Thủ tướng cũng đánh giá cao về tình hình khắc phục hậu quả thiên tai hết sức kịp thời.
Về kinh tế xã hội, an ninh chính trị trong tháng qua ổn định.
Thủ tướng lưu ý cần phải làm tốt hội nghị WEF ASEAN trong tháng 9.
Tới. Quốc phòng an ninh đối ngoại được tăng cường, tình hình chính trị xã hội ổn định.
Uy tín và vị thế quốc tế của nước ta tiếp tục tăng.
Nhất là các tổ chức quốc tế lần lượt đánh giá cao về triển vọng phát triển kinh tế của nước ta.
Đặc biệt chúng ta đã chuẩn bị hội nghị quốc tế web ASEAN tại Hà Nội từ 12 đến 14 tháng 9.
Đây là hội nghị rất lớn và đây là sự kiện ngoại giao quan trọng nhất trong năm với nhiều nguyên thủ quốc gia.
Hàng ngàn người nước ngoài đến tham.
Đây là cái việc mà các cấp các ngành, đặc biệt Bộ Ngoại giao, thành phố Hà Nội tập trung sức chuẩn bị để làm tốt cái hội nghị ngay diễn ra ngay sau đây.
Ngoài thể chế thì còn vấn đề rất trọng tâm, đó là đánh giá và thảo luận về tình hình kinh tế xã hội tháng 8 và 8 tháng năm 2018.
và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2019.
Thủ tướng lưu ý cần thảo luận, phân tích những hạn chế tồn tại.
Kết cấu hạ tầng bị mưa lũ phá hoại mà nhiều địa phương chưa có kế hoạch cụ thể.
Giá cả nông sản và khai thác thủy sản bất hợp pháp, giải ngân có tiến bộ nhưng vẫn cần thúc đẩy mạnh mẽ hơn.
Thủ tướng cũng đề nghị thảo luận đánh giá tình hình trọng tâm năm hai nghìn mười chín.
Qua phân tích thì có 12 chỉ tiêu về kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh, đối ngoại năm 2018 có thể đã đạt và vượt chỉ tiêu.
Có thể 12 chỉ tiêu của kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh đối ngoại năm 2018.
Chúng ta sẽ đạt và vượt toàn diện, có 8 chỉ tiêu vượt và 4 chỉ tiêu đạt.
Trong đó GDP sẽ đạt trên 67%, thu ngân sách đạt vượt dự toán.
Ngay từ tháng này, Thủ tướng yêu cầu cần chuẩn bị tốt các nội dung báo cáo phục vụ kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 vào tháng 10 năm 2018.
Chiều nay, Chính phủ sẽ thảo luận làm rõ về kết quả.
Đạt được về kinh tế xã hội trong tháng qua, đồng thời tìm giải pháp khắc phục những tồn tại, hạn chế trong thực hiện các mục tiêu phát triển trong những tháng còn lại của năm 2018.